Căn nhà tình nghĩa, nhà tình thương, 12 phương tiện sinh kế xe gắn máy đã được trao cho các gia đình chính sách khó khăn, hộ nghèo, hộ cận nghèo trên địa bàn thành phố.
Tại buổi lễ phát động tháng cao điểm vì người nghèo do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh phát động ngày hôm nay, mùng 8 tháng 10.
Quỹ vì người nghèo thành phố thời gian qua tiếp nhận hơn 2.300 tỷ đồng, xây dựng trên 30.000 căn nhà, sửa chữa hơn 17.000 căn cho hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Tặng trên 500.000 suất học bổng, 11.000 phương tiện đi học, hơn 2.000 phương tiện làm ăn, hàng triệu suất quà cho gia đình chính sách, hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Tại lễ phát động, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố đề ra chủ trương đỡ đầu cho 66 sinh viên khó khăn, học giỏi, tiêu biểu cho đến khi ra trường.
Kinh phí khoảng 6,6 tỷ đồng, phấn đấu vận động quỹ vì người nghèo cấp thành phố đạt 40 tỷ đồng.
Toàn hệ thống mặt trận các cấp của thành phố đạt gần 97 tỷ đồng.
Tiếp tục chăm lo cho hộ nghèo, hộ cận nghèo theo chủ trương giảm nghèo đa chiều của thành phố giai đoạn 2019-2020, đặc biệt là chuẩn bị công tác chăm lo Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.